Cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Vận chuyển gần 59 kg ma túy, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, chú tỉnh Vĩnh Phúc đã bị Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội bắt quả tang. Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy. Vào trưa ngày 2 tháng 8, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Mạnh Cường đang vận chuyển 4 thùng hàng trên xe ô tô.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong các thùng này chứa ma túy ketamin và ma túy MDMA được ngụy trang trong các túi đựng sữa bột, bánh kẹo, ngũ cốc.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ là gần 59 kg. Vụ án đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị.
Cáo Nguyễn Anh Tân, chú xã Điện Tiến, huyện Điện Bàn là chủ cơ sở kinh doanh karaoke khách sạn King tại xã Điện Tiến và 25 bị cáo khác, 182 năm tù về tội tổ chức mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 1 tháng 4 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam kiểm tra quán King. Qua kiểm tra phát hiện 52 đối tượng gồm khách và nhân viên cơ sở dương tính với chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã thu giữ 13 túi zip đựng tinh bột màu trắng là ma túy, 9 bịch ma túy dạng nước trái cây, 15 bình xịt khí cười, 7 bịch bong bóng, một khẩu súng bắn đạn cao su, 4 xe ô tô các loại, hơn 2 tỷ đồng cùng nhiều đồ vật có liên quan.
Cơ sở này bắt đầu hoạt động vào cuối năm 2019. Mục đích của cơ sở này là để thuận lợi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tân đã phân công Huỳnh Dương Nam, Nguyễn Trường Sơn cùng Trần Tâm Anh bán chất ma túy cho khách đến sử dụng. Nguyễn Văn Khiêm canh gác cổng cơ sở King và cho khách thuê loa nghe nhạc, đèn chiếu sáng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Tân 12 năm tù, Nam và Sơn cùng 16 năm tù, Anh 10 năm tù, Khiêm 8 năm tù. Các bị cáo phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy còn lại bị tuyên từ 5 đến 7 năm rưỡi tù.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, Lê Anh Duy, chú An Giang lại vi phạm pháp luật và bị lực lượng công an phường Mỹ Thạnh bắt giữ. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tạm giữ hình sự Duy về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 8 tại khóm Thới Hòa, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, phát hiện chiếc xe mô tô không người trông giữ, Duy đã trộm chiếc xe đem đến khu vực bến phụ phà Vàm Cống cất giấu.
Đến trưa ngày 28 tháng 8, Duy bị lực lượng công an phường Mỹ Thạnh bắt giữ, đồng thời thu hồi chiếc xe tăng vật. Duy là đối tượng từng có nhiều tiền án về các tội bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Chỉ trong một tháng, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã bắt quả tang hàng loạt đối tượng trộm cắp tài sản của du khách.
Hiện vẫn là mùa cao điểm du lịch biển, một bộ phận du khách cũng như là người dân địa phương khi vui chơi tắm biển tại bãi biển Đà Nẵng.
Thường có tâm lý chủ quan để lại tư trang như là túi xách, điện thoại, ví tiền trên bãi cát mà không có người trông giữ.
Và điều này đã tạo điều kiện cho một số kẻ gian quan sát, lợi dụng sơ hở của du khách để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Khu vực giữ xe bãi tắm số 1 phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà. Rất nhiều người dân vào gửi xe xuống tắm biển nhưng lại rất chủ quan.
Một trường hợp không khóa cốp xe, rất nhiều giấy tờ bên trong. Rồi lại thêm một trường hợp khác, tiếp tục không khóa cốp xe như thế này.
Đã từng có rất nhiều vụ đối tượng bị bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi cậy cốp xe để trộm cắp tài sản.

Là ý thức của mỗi người, hoàn toàn không thể trông cậy vào nhân viên giữ xe bởi số lượng phương tiện ra vào không thể kiểm soát hết.
Còn đây là một số tình huống chủ quan khác. Trên bãi cát, rất nhiều ba lô, túi xách không có người trông coi.
Loa cảnh báo nhắc nhở cứ phát liên tục, nhưng người dân thì tha hồ tắm biển, chẳng mảy may chú ý đến việc bảo quản tài sản của mình.
Sau khi cái tài sản để lại trên bãi cát thì các chủ cái tài sản thì hầu như là đi xuống biển tắm hết.
Việc mà quản lý tài sản, trông coi cái tài sản và để mắt đến cái tài sản của mình nó sẽ bị hạn chế.
Nó không thể nào mà 100% mà giám sát được hết cái tài sản, hoặc có giám sát 100% đi nữa khi đối tượng thực hiện cái hành vi lấy trộm tài sản.
Thì du khách từ dưới biển đi lên thì đối tượng nó đã trà trộn vào cái đám đông trên bãi biển.
Chỉ trong tháng 8 năm 2023, Công an phường Phước Mỹ phối hợp với Ban Quản lý các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Thường xuyên tổ chức tuần tra, rà soát, bắt quả tang và làm rõ 7 vụ 10 đối tượng chuyên trộm cắp tại các bãi tắm.
Các đối tượng trà trộn vào đám đông để ra tay trộm cắp nên việc truy bắt chứng minh hành vi là rất khó.
Để cho cái việc mà bắt các đối tượng này nó tâm phục khẩu phục và nó có chứng cứ thì ngoài công tác mật phục chúng tôi sẽ chụp hình.
Và có anh em lưu giữ quay lại những clip để làm chứng cứ.
Sau này để mà.
Mà chúng tôi đối chiếu và xác nhận chính xác là đó là đối tượng mà chuyên trộm cắp vặt trên bờ biển.
Để đảm bảo an ninh an toàn tại các bãi biển, hiện nay công an phường tăng cường phối hợp tuần tra.
Chia thành 2 ca trong ngày từ 5 đến 7 giờ sáng và từ 3 giờ chiều đến 8 giờ tối.
Ban quản lý cũng lắp đặt thêm các bảng cảnh báo, chú trọng công tác tuyên truyền trực quan và phát thông báo vào khung giờ cao điểm.
Đối với du khách và người dân, trước khi xuống tắm biển nên gửi tư trang, vật dụng có giá trị.
Tại các quầy trông giữ đồ. Nếu không sử dụng dịch vụ trông giữ đồ.
Phải đảm bảo rằng tài sản của mình đã được trông giữ cẩn thận trước khi tắm biển hoặc đi dạo, vui chơi.
Đặc biệt là trong các ngày nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 sắp đến.
Đến với những nội dung khác, thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trên địa bàn quận 5 vừa xảy ra đám cháy khiến hai người thiệt mạng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 7 giờ sáng nay, đám cháy xảy ra tại căn nhà kết hợp cho thuê phòng trọ.
Có địa chỉ số 9/2 đường Mạn Thiên Tích, phường 11, quận 5.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 3 xe chữa cháy cùng 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Và đến 7 giờ 20 phút đám cháy được khống chế dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể chưa rõ danh tính.
Đám cháy đã thiêu dụi một phần diện tích căn nhà cùng vật dụng sinh hoạt gia đình.
Các lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Bình khí oxy lỏng tại nơi làm việc của công ty cổ phần Thiên Phúc.
Cụm công nghiệp Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bất ngờ phát nổ đã khiến cho một công nhân tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng đang được cấp cứu.
Thông tin ban đầu vào khoảng 18 h 45 phút ngày 28 tháng 8.
Khi anh Đinh Văn Hưng, chú huyện Phù Cát và anh Trần Cao Cư, chú thành phố Quy Nhơn.
Đang làm việc khí oxy lỏng.
Bất ngờ phát nổ khiến anh Hưng tử vong tại chỗ, anh Cư bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tại hiện trường vụ nổ, một xe tải và nhiều xe máy bị hư hỏng nặng.
Nhận được thông tin, Công an tỉnh Bình Định phối hợp cùng Công an thành phố Quy Nhơn.
Nhanh chóng có mặt phong tỏa bảo vệ hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc.